Đợt mưa lũ cuối tháng 8 đầu tháng 9 đã khiến nhiều trường học trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa chìm trong biển nước.
Ngay sau khi nước rút, ngành giáo dục Thanh Hóa đang khẩn trương khắc phục hậu quả, sửa sang trường lớp để chuẩn bị cho năm học mới.
Tại xã Vĩnh Yên, địa phương ngập nặng nhất huyện Vĩnh Lộc, ngay sau khi nước rút.
Ủy ban nhân dân huyện đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ công an, quân đội phòng cháy chữa cháy.
Cùng với các thầy cô giáo, các bậc phụ huynh, các em học sinh tiến hành dọn dẹp ba trường học: mầm non, tiểu học, trung học cơ sở.
Do nằm ở vùng trũng nên trường tiểu học xã Vĩnh Yên bị ngập sâu, có nơi ngập sâu tới 3 mét nước.
Một lượng bùn đất khá lớn đã đổ về đây.
Nước lụt bao vây khiến phần lớn cơ sở vật chất của nhà trường bị ngâm trong nước, hư hỏng nặng.
Tất cả chị em trong trường thì cũng trực ở trường là 24 trên 24.
Là chờ khi nước rút ấy là để.
Để là dọn dẹp thì có hôm là ngay khi nước rút thì mặc dù là vào ban đêm nhưng mà tập thể giáo viên là vẫn cố gắng.
Và đồng thời là huy động cả phụ huynh cùng góp sức để dọn dẹp, để có được cái nhà trường sạch sẽ để chuẩn bị cho năm học mới.
Như hiện nay thì chắc chắn là ngày mùng 5 tháng 9 thì nhà trường cũng chưa thể tổ chức khai giảng cho các cháu được, cho học sinh được.
Nhưng mà chắc chắn là chúng tôi cũng sẽ cố gắng bằng mọi cái biện pháp.
Khắc phục khó khăn để làm sao mà có thể sớm nhất là tổ chức dạy và học để kịp cái chương trình.
Đợt mưa lũ vừa qua đã khiến 13 điểm trường trong toàn tỉnh Thanh Hóa bị ngập lụt.
Sáu điểm trường bị ảnh hưởng bởi sạt lở đất, hai nhà bán trú cho học sinh bị vùi lấp.
Cùng với việc nỗ lực khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Các nhà trường ở vùng lũ trong tỉnh Thanh Hóa đang tích cực thống kê cơ sở vật chất bị hư hỏng.
Để kịp thời sửa chữa, bổ sung, chuẩn bị mọi điều kiện tốt nhất cho học sinh bước vào năm học mới.